Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã tống đạt kết luận điều tra số 829 ANDT gồm 216 trang.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án và bán kết luận về điều tra đến bản Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Để đề nghị truy tố 92 bị can về 7 tội danh gồm tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn.
Rửa tiền, đưa hối lộ, sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố tổng số 105 bị can về 7 tội danh trên.
Đã tạm đình chỉ điều tra đối với 13 bị can, trong đó truy nã 12 bị can đang bỏ trốn.
Qua điều tra, đến nay đã có đủ căn cứ kết luận xác định đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua game bài Rigvip Tip Club.
Do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu, gồm 25 đại lý cấp 1, 5.877 đại lý cấp 2 và 42.956.718 tài khoản tham gia đánh bạc.
Số tiền doanh thu tổ chức đánh bạc trực tuyến đã chứng minh được là 9.853 tỷ 227 triệu 342.109 đồng.
Sau khi chi phí trả thưởng cho đối tượng đánh bạc, chi phí quản lý, trả lương và nộp thuế của các công ty vận hành là 3.709 tỷ 1 triệu 4.
Đồng, các cá nhân được hưởng lợi là 4.713 tỷ 202 triệu 833.990 đồng.
Trong đó, Phan Xào Nam hưởng lợi 1.475 tỷ 63 triệu 29.176 đồng.
Nguyễn Văn Dương hưởng lợi 1.655 tỷ 429 triệu 920.746 đồng.
Nhóm Hoàng Thành Trung, Phan Anh Tuấn và Lê Văn Kiên đang trốn truy nã.
Hưởng lợi 1.574 tỷ 106 triệu 720 nghìn đồng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ kê biên của các bị can và những người có liên quan 1.343 tỷ 135 triệu 460.847 đồng.
Qua điều tra cũng đã có đủ căn cứ đề nghị truy tố Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa, đồng phạm về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo khoản 2 điều 356 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Do tính chất phức tạp của vụ án, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật ở giai đoạn 2 của vụ án.
Đối với các cá nhân, tổ chức có dấu hiệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc, rửa tiền, mua bán trái phép hóa đơn.
Đưa và nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và các hành vi khác vi phạm pháp luật.